Cùng cập nhật diễn biến tình hình mưa lũ tại miền Trung, từ chiều tối qua cho đến sáng nay.
Mưa lũ đã gây ngập lụt tại nhiều khu vực của Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng, Quảng Trị, Quảng Nam.
Riêng tại Đà Nẵng, trận mưa lũ lịch sử đã làm 5 người thiệt mạng.
Mưa lũ đã gây ngập lụt tại nhiều khu vực miền Trung, nhất là các khu dân cư thuộc Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng. Cụ thể tại Quảng Trị, 684 nhà bị ngập 0,3 đến 0,5 m tại huyện Hải Lăng.
Chín điểm giao thông bị ách tắc ngập từ 0,6 đến 1,5 mét tại Thừa Thiên Huế.
Hiện nước sông lên cao và ngập úng bởi cường suất mưa lớn, gây ngập khoảng 200.000 ngôi nhà.
Với độ sâu từ 0,3 đến 0,8 mét. Tại thành phố Huế, hơn 70% tuyến đường của 36 phường xã đã bị ngập.
Trong khi tại thành phố Đà Nẵng ghi nhận 3.892 nhà bị ngập từ 0,4 đến 1 mét.
Hầu hết các khu vực trung tâm thành phố ngập sâu từ 0,5 đến 1,5 m, cục bộ có nơi trên 2,0 m.
Đêm ngày 14 tháng 10.
Thành phố đã cắt điện để đảm bảo an toàn.
Tại Quảng Nam, mưa lớn khiến nhiều điểm trên tuyến quốc lộ 14B bị ngập, sạt lở, hư hỏng nặng.
Tại cầu Suối Mơ, huyện Đại Lộc, nước chảy mạnh, cuốn trôi một nửa mặt đường tại mố cầu tạo nên hố lớn.
Các phương tiện không lưu thông được, hiện địa phương đang tập trung thiết bị để khắc phục điểm sạt lở nặng này.
Trong khi đó, nhiều vị trí khác trên tuyến quốc lộ 14B cũng bị ngập sâu và sạt lở nặng.
Mưa lớn trong những giờ qua đã khiến nhiều ngầm tràn, đường giao ở các huyện Đa Krông, Hướng Hóa và Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt, chia cắt.